Trong sáng ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua.
Cán bộ, công chức, viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở và phong trào thi đua đặc biệt.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đợt thi đua nhằm mục đích tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức, hành động của cấp ủy.
Lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ về ý thức tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao ý thức đạo đức công vụ.
Đạo đức nghề nghiệp, tăng cường kỷ cương, kỷ luật hành chính, quy tắc ứng xử về điều lệ công an nhân dân.
Bảo đảm trách nhiệm, minh bạch trong thực thi nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu phục vụ nhân dân.